Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những kết quả quan trọng của kỳ họp lần thứ 39.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào. Đặc biệt, đây là lần đầu tiên hai thủ tướng đồng chủ trì.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam luôn quan tâm, theo dõi và vui mừng trước những thành tựu.
Của nhân dân Lào anh em đã đạt được trong những năm qua. Đặc biệt là việc Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Đã lãnh đạo chính phủ Lào đảm nhiệm hết sức thành công vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Không ngừng mở rộng và tăng cường quan hệ với các nước lớn, các nước láng giềng, giúp vai trò vị thế của Lào.
Không ngừng được nâng cao trên trường quốc tế và khu vực.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit mong muốn hai quốc hội ủng hộ.
Tạo điều kiện cho chính phủ hai nước thực hiện có hiệu quả những nội dung đã thỏa thuận.
Đặc biệt là việc sử dụng cảng Vũng Áng để thúc đẩy việc xuất nhập hàng hóa hai bên.
Hiện hai quốc hội Việt Nam Lào đang hợp tác có hiệu quả.
Thời gian tới, hai bên sẽ phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam và Lào.